Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, tình trạng nắng nóng tiếp tục xảy ra trên diện rộng.
Cùng với nguy cơ mưa lớn, mưa đá tại Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng của vùng hội tụ gió trên cao nên từ nay đến ngày 7 tháng 6, ở Bắc Bộ có mưa rào và dông rải rác.
Vùng núi và Trung du Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to.
Nắng nóng gay gắt kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp và gió Tây Nam nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ.
Và hỏa hoạn ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ cao xảy ra cháy rừng ở các tỉnh Trung Bộ.
Riêng khu vực Hà Nội, chiều tối và đêm có lúc có mưa rào và dông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.